Năm đợt mưa lũ liên tiếp vừa qua đã gây ngập lụt sâu tại tất cả 11 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Bình Định.
Nhiều tuyến đường giao thông liên huyện, liên xã bị ngập, bị sạt lở, làm gián đoạn giao thông.
Hệ thống đê kè đập dâng bị sạt lở nặng nề.
Nhiều khu dân cư, nhà dân bị ngập nhiều lần, sản xuất vụ đông xuân bị đình trệ.
Tính đến ngày 20 tháng 12, tổng giá trị thiệt hại do mưa lũ gây ra tại Bình Định ước tính là hơn 1.230 tỷ đồng.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã chỉ đạo các sở ban ngành, các cấp địa phương khẩn trương khắc phục thiệt hại do mưa lũ.
Các sở ban ngành các địa phương, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã triển khai hơn 1.100 cán bộ.
Chiến sĩ phối hợp dân quân tự vệ địa phương thực hiện di rời dân, khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Tổ chức vệ sinh môi trường, cất lại nhà tạm, sớm ổn định cuộc sống cho nhân dân vùng lũ.
Tổ chức hỗ trợ lương thực, nước uống, cứu trợ khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Nhiều cá nhân và tổ chức trong và ngoài tỉnh đã thăm hỏi, hỗ trợ về vật chất và tinh thần cho người dân.
Đến nay, nhân dân vùng lũ đã nhận được hỗ trợ hơn 20.000 suất quà với tổng giá trị 26,7 tỷ đồng.
Ngành y tế tỉnh Bình Định đã tích cực khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Hướng dẫn nhân dân xử lý nước sinh hoạt, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh sau mỗi đợt mưa lũ.
Hiện nay mực nước lũ vẫn còn cao tại nhiều địa phương, gây ngập lụt cho các trường học.
Đến thời điểm này mới có chỉ 43 trên 60 đơn vị trường học triển khai dạy học trở lại.
Bảy đơn vị trường học vẫn đang chờ nước rút.
Với tinh thần nỗ lực khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Các trường cùng với sự giúp sức của các lực lượng địa phương đang nỗ lực dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Vệ sinh trường lớp để đón học sinh trở lại học tập. Đợt lũ này là đã làm phá hủy rất nhiều cái cơ sở hạ tầng về giao thông, về thủy lợi và rất nhiều cái kênh mương và đầu tư cả hàng mấy chục năm nay là bây giờ là phải phá hủy hoàn toàn. Đáng thương tâm hơn là trên 50.000 học sinh là bây giờ mất hết sách vở.
Không còn cái gì để đi học. Đó là điều mà chúng tôi rất là trăn trở. Trong cái thời gian vừa qua thì tất cả cái nguồn lực của hệ thống chính trị là được huy động tối đa cho ứng phó với cái năm cái đợt lũ.
Tuy nhiên là phải nói là cái nguồn lực của tỉnh bây giờ rất là khó khăn.
Tôi thiết tha kêu gọi chính phủ và các nhà hảo tâm tiếp tục có cái đóng góp hỗ trợ.
Để làm sao mà chúng tôi có thể là hỗ trợ cho dân cũng như là khôi phục lại cơ sở hạ tầng sau cái cơn lũ hết sức là nặng nề này.
Tính đến ngày.
Tháng 12, Quỹ cứu trợ tỉnh Bình Định đã nhận đăng ký ủng hộ nhân dân vùng lũ.
Với số tiền trên 32 tỷ đồng từ các cơ quan đơn vị doanh nghiệp, cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Ban cứu trợ tỉnh Bình Định đã chuyển 8,3 tỷ đồng cho các địa phương.
Để hỗ trợ đợt 1 cho 166 hộ gia đình bị sập hoàn toàn.
Mỗi hộ 50 triệu đồng để các hộ gia đình kịp thời xây dựng lại nhà.